Lễ hội mùa hè Sapa năm 2019 vừa được khai mạc tại khu du lịch quốc gia Sapa, tỉnh Lào Cai.
Lễ hội hướng tới phát huy các giá trị văn hóa truyền thống, tiếp tục quảng bá tiềm năng về du lịch.
Cũng như thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của huyện Sapa.
Lễ hội du lịch mùa hè 2019 được tổ chức với nhiều điểm đổi mới.
Nhiều hoạt động trải đều trên khắp các tuyến điểm du lịch trên địa bàn huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Lễ hội đã trở thành một hoạt động du lịch độc đáo, có ý nghĩa thiết thực, chào mừng Sapa phát triển lên đô thị loại 3.
Điểm nhấn của buổi lễ khai mạc là chương trình nghệ thuật với chủ đề Tìm em giữa trời mây trắng.
Đã để lại cho hàng nghìn du khách tham dự những ấn tượng khó quên.
Lễ hội sẽ diễn ra đến hết ngày 10 tháng 7 năm 2019 với nhiều nội dung hấp dẫn.
Như trải nghiệm vườn hoa cây ăn quả ở Sapa, trải nghiệm khám phá mô hình cảnh quan, văn hóa dân tộc Mông.
Ngày hội khám phá văn hóa các dân tộc xã Tả Phìn.